Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra, phát hiện 4 cửa hàng kinh doanh hơn 100 chiếc xe điện không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Cư Mơ Ga phát hiện nhiều cửa hàng kinh doanh xe đạp điện, xe máy điện trên địa bàn có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực thương mại.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an huyện Cư Mơ Ga đã chỉ đạo đội cảnh sát kinh tế vào cuộc xác minh điều tra.
Đến sáng ngày 26 tháng 9, Công an huyện Cư Mơ Ga triển khai 4 tổ công tác, đồng loạt kiểm tra 4 cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thị trấn Quảng Phú và xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga.
Tại các cửa hàng trên, lực lượng công an phát hiện 110 chiếc xe đạp điện, xe máy điện không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, lực lượng công an tiến hành lập biên bản, niêm phong và thu giữ toàn bộ số xe trên đưa về đơn vị để phục vụ công tác điều tra xác minh. Qua công tác nắm tình hình, chúng tôi phát hiện là 4 cái cửa hàng bán xe máy điện, xe đạp điện trên địa bàn là kinh doanh những cái mặt hàng này không có nguồn gốc xuất xứ, không có tem, không có phiếu kiểm định và chất lượng sản phẩm cũng không có cái cơ quan nào để chứng nhận cái nguồn gốc xuất xứ của các loại xe này, là mua máy và mua các cái khung ở các nơi về ráp rồi sau đó là bán trên thị trường, thì dẫn đến cái việc khi mà.
Các em học sinh mua về rồi tham gia giao thông dẫn đến cái tiềm ẩn liên quan đến tai nạn giao thông là rất lớn, vì cái tốc độ thì cao nhưng mà chất lượng thì lại kém.
Và đặc biệt là các cái bình ắc quy trong các cái xe này là cái rủi ro về cháy nổ rất là cao, và đa phần là nếu sạc mà không để ý thì dễ gây cháy trong các cái khu dân cư, cũng như là khi các em di chuyển trên đường thì nó cũng có nhiều rủi ro trong cái động cơ máy móc.
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.